Tỉnh Bình Thuận sẽ thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Phan Thiết theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian giãn cách là 14 ngày, bắt đầu từ 12 h ngày 24 tháng 6.
Ở huyện Tuy Phong thực hiện giãn cách 14 ngày từ giờ ngày 25 tháng 6.
Tối qua ngày 23 tháng 6, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận đã ghi nhận một trường hợp nghi nhiễm COVID-19 tại khoa sản.
Ngay sau khi phát hiện, các ngành chức năng đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể, ngành y tế đã tiến hành phun khử khuẩn Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận và những nơi trường hợp nghi nhiễm đã đến.
Đến nay, ngành chức năng đã xác định được 308 trường hợp có tiếp xúc gần với ca nghi nhiễm covid mười chín này.
Trong ngày hôm nay 24 tháng 6, hoàn thành việc lấy mẫu, xét nghiệm với những trường hợp tiếp xúc gần với ca nghi nhiễm.
Tiếp tục điều tra dịch tễ với trường hợp nghi nhiễm và những trường hợp tiếp theo.